Để bảo đảm an toàn, chính quyền địa phương đã di rời hàng trăm hộ dân đến nơi an toàn.
Và tính đến thời điểm này, mưa lũ tại Quảng Ngãi đã làm một người mất tích.
Tại vùng rốn lũ Nghĩa Hành, tỉnh Quảng Ngãi, mưa lớn những ngày qua đã gây ngập lụt ở ba xã Hành Dũng, Hành Nhân và thị trấn Trợ Chùa.
Hơn 325 hộ dân tại 8 thôn của các xã nằm ven sông Vệ và sông Phước Giang bị ngập sâu từ 1,5 đến 2,5 mét.
Để bảo đảm an toàn cho người dân, chính quyền địa phương đã di rời xen ghép 215 hộ dân đến các nhà cao trong thôn.
Chính quyền địa phương cũng đã chốt chặn tại các bến đò ngang, các điểm ngập sâu không cho người dân qua lại.
Hôm qua chuẩn bị như thế này là coi như là lúa rồi heo gà như mọi thứ là mình đều.
Đưa lên cô hết, còn lúa thì mình cũng đem lên chỗ mình chủ động mình biết trước rồi.
Mình sống chỗ này là vùng lũ, cho nên là mình phải lo trước hết.
Cho nên không để gì mà thiệt hại đến con người và tài sản.
Theo báo cáo nhanh của tỉnh Quảng Ngãi, mưa lớn đã làm nhiều vùng trũng ngập sâu trong nước.
Trong đó nặng nhất là hai huyện Tư Nghĩa và Nghĩa Hành.
Hộ của hai huyện đã bị ngập nặng, nhiều khu dân cư bị cô lập do mưa lớn.
Tính đến thời điểm này, mưa lũ đã làm một người mất tích.
Hôm qua nay, hôm qua tức là lúc cỡ 9 giờ nước nó tràn vào mà nước lấy rất nhanh.
Cho nên đường xá thì không thể có người qua lại được.
Vấn đề giao thông thì không thể qua được, bị cô lập như Tông Tây.
Tính đến chiều nay, lượng mưa tại Quảng Ngãi đã giảm, nước trên các sông rút chậm.
Hiện các ngành chức năng tỉnh Quảng Ngãi tiếp tục theo dõi diễn biến thời tiết.
Không cho tàu thuyền ra khơi để bảo đảm an toàn cho ngư dân cũng như người dân vùng lũ.